Để phục vụ người dân và du khách đến với thành phố Hồ Chí Minh vào dịp Tết Dương lịch 2019.
Ủy ban nhân dân thành phố vừa đề xuất Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cho phép được bắn pháo hoa tầm cao, tầm thấp tại hai điểm.
Điểm bắn pháo hoa tầm cao được thực hiện tại đường hầm vượt sông Sài Gòn, quận 2, thành phố Hồ Chí Minh.
Và một điểm tầm thấp tại công viên văn hóa Đầm Sen, quận 11.
Thời gian dự kiến bắn pháo hoa trong 15 phút, từ 0 giờ đến 0 giờ 15 ngày 1 tháng 1 năm 2019, kinh phí từ nguồn xã hội hóa.
Ngoài ra, Thành phố Hồ Chí Minh còn tổ chức các hoạt động phục vụ Tết Nguyên đán Kỷ Hợi năm 2019.
Như chương trình trang trí ánh sáng nghệ thuật đường phố, lễ hội đường sách Tết Kỷ Hợi năm 2019.
Tại khu vực đường Mạc Thị Bưởi, Nguyễn Huệ, Ngô Đức Kế, quận 1, triển lãm Mừng Xuân Kỷ Hợi, Mừng Đảng Quang Vinh.
Ngày hội bánh tét, lễ dâng cúng bánh tét Quốc tổ Hùng Vương và Đức lễ Thành Hầu Nguyễn Hữu Cảnh.